Đại diện thường trực của Nga tại Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Alexander Grushko hôm nay cho biết đã cung cấp dữ liệu cho NATO chứng minh rằng Thổ Nhĩ Kỳ cố tình bắn hạ máy bay Su-24 của Nga.
Ông Grushko cho biết ông đã có cuộc hội đàm với Phó Tổng thư ký NATO về vụ Su-24, đưa ra đánh giá của Nga về vụ việc này và trích dẫn một loạt các yếu tố chính trị, quân sự cho thấy bản chất của cuộc tấn công có chủ ý nhằm vào máy bay của Nga trên không phận Syria. Aircraft have been warned 10 times over 5 minutes about violating Turkish air. When the plane was shot down at 9:24 a.m., the Russian pilots ejected. Syria spotted them.
Bên cạnh đó, ông Grushko lưu ý rằng NATO đã bao che cho Ankara không đánh giá những hành động của Thổ Nhĩ Kỳ và do đó phải chịu trách nhiệm về sự cố trên. Fired at them with machine guns. One of the pilots was killed before it hit the ground. The other was rescued by Russian forces. The plane itself crashed into
Trong một diễn biến khác, chính phủ Liên bang Nga đã hủy bỏ hoạt động.
Hợp tác Nga Thổ Nhĩ Kỳ vốn được lên kế hoạch tổ chức vào năm 2016.
Bộ trưởng Văn hóa Nga cũng tuyên bố rằng việc giao lưu chéo năm văn hóa và du lịch của Nga và Thổ Nhĩ Kỳ vào năm 2017-2018 không được tiến hành như dự kiến.